Trên biển, hiện tượng thời tiết đáng lưu ý chính là tình trạng sương mù ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Sẽ làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong khoảng nửa đêm trở về gần sáng.
Ngoài ra ở khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ.
Còn ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa và khu vực huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc giảm còn mức cấp 4 đến cấp 5, trời không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.